Thiết bị phòng cháy chữa cháy như mặt nạ chống khói, thang dây, bình xịt. Còn những người có nhu cầu mua nhà ở thì băn khoăn là không biết có nên chọn chung cư hay không. Có thể thấy vụ.